Tại nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2017 vừa được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ký ban hành.
Chính phủ yêu cầu từng thành viên chính phủ thường xuyên rà soát, đề xuất sửa đổi bổ sung.
Hoặc bãi bỏ các cơ chế chính sách, quy định pháp luật không còn phù hợp, kiên quyết không để thể chế chính sách.
Gây cản trở hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp cũng như phát triển kinh tế xã hội.
Riêng trong lĩnh vực nông nghiệp, Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tư pháp ra soát đề xuất sửa đổi chính sách đất đai, tạo thuận lợi cho tích tụ, tập trung ruộng đất.
Mở rộng hạn điền cho sản xuất nông nghiệp quy mô lớn trong quý 3 năm 2015.
Chính phủ yêu cầu các cơ quan liên quan nghiên cứu, sửa đổi quy định về cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất, hướng dẫn chứng nhận quyền sở hữu tài sản trên đất nông nghiệp.
Trong đó bao gồm tài sản hình thành trên đất của các dự án nông nghiệp công nghệ cao.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp thực hiện thủ tục đăng ký giao dịch, bảo đảm vay vốn ngân hàng trong tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương xây dựng tiêu chí xác định chương trình.
Dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, danh mục công nghệ cao trong lĩnh vực nông nghiệp và tiêu chí xác định nông nghiệp sạch.
ban hành trước ngày mười năm tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các ngân hàng thương mại, chủ lực là Ngân hàng Thương mại Nhà nước.
Dành ít nhất 100.000 tỷ đồng từ nguồn vốn huy động của các ngân hàng để thực hiện chương trình cho vay.
Đối với lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch với lãi suất phù hợp.
Chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai chương trình tín dụng này.